Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an hôm nay cho biết đã ra quyết định truy nã 7 bị can trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị liên quan.
Liên quan đến vụ án tham mô tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị liên quan.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 7 bị can về tội danh vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, tham ô tài sản.
trước đó vào ngày hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ra quy định khởi tố bị can để tạm giam đối với bảy bị can về tội danh vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bảy bị can về tội danh vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng tham mô tài sản

Hồ Chí Minh, nguyên phó giám đốc chi nhánh Bến Thành SCB. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo để mọi cơ quan, tổ chức, cá nhân biết, phát hiện, bắt giữ, yêu cầu các bị can tự giác ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng, đồng thời đảm bảo thực hiện quyền.